Thưa quý vị, thời gian vừa qua, phát huy truyền thống vì nhân dân phục vụ.
Bên cạnh việc thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, công an các đơn vị địa phương.
Đã có nhiều hành động cụ thể cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Có thư khen công an các đơn vị địa phương đã có nhiều hành động cụ thể.
Cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân. Nội dung thư khen nêu rõ.
Trong thư khen, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá những hành động cụ thể.
Cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Tuy là bình dị thường ngày của lực lượng công an nhưng đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, sự dũng cảm không quản ngại hy sinh gian khổ.
Sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy khi nhân dân gặp nạn.
Thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Để lại những dấu ấn đậm nét, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Là chỗ dựa tin cậy của người dân mỗi khi gặp khó khăn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận đánh giá cao.
Và nhiệt liệt biểu dương khen ngợi những kết quả thành tích nêu trên của công an các đơn vị địa phương.
Nhất là công an thành phố Đà Nẵng, thành phố Hà Nội, Hưng Yên, Khánh Hòa.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đồng chí giám đốc công an các địa phương có các hình thức động viên.
Khen thưởng xứng đáng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo toàn lực lượng phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Ngày càng có nhiều hơn nữa những hành động việc làm cụ thể, cứu trợ giúp đỡ nhân dân.
Qua đó khắc họa đậm nét hơn nữa tính nhân văn và hình ảnh cao đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Quỹ Phát triển Khoa học và Công nghệ thành phố.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố theo dõi chỉ đạo.
Trong phần làm thủ tục phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hoãn phiên tòa.
Để tiến hành xác minh tình trạng sức khỏe của Nguyễn Quốc Thái khi bị cáo này tiếp tục vắng mặt do nhập viện.
Hội đồng xét xử hội ý và quyết định vẫn xét xử vụ án.
Cựu giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ Phan Minh Tân và năm thuộc cấp bị truy tố vì có hành vi vi phạm quy định.
Về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, làm thiệt hại hơn 22,6 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2009, Nguyễn Trọng Vũ, giám đốc công ty đầu tư và phát triển công nghệ Huy Hoàng.
Có công văn gửi Sở Khoa học và Công nghệ tp Hcm đề nghị hỗ trợ kinh phí từ ngân sách sự nghiệp khoa học.
Với số tiền 5,1 tỷ đồng để thực hiện dự án 1 và được ông Phan Minh Tân đồng ý thông qua mức hỗ trợ 4,9 tỷ đồng.
Công ty Huy Hoàng sau đó không hoàn thành dự án, gây thiệt hại gần 3,2 tỷ đồng.
Song song đó, Nguyễn Trọng Vũ tiếp tục vay 10 tỷ đồng để thực hiện dự án 2 và được chấp thuận.
Tuy nhiên, sau khi nhận giải ngân đợt 3 vào tháng 5 năm 2011, Vũ bỏ trốn về Mỹ.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về phiên xử trong các bản tin tiếp theo.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp tiếp tục đề nghị truy tố bị can Diệp Dũng.
Nguyên Chủ tịch Sài Gòn Cốp, Nguyễn Thành Nhân, nguyên Tổng Giám đốc Sài Gòn Cốp.
Hồ Mỹ Hòa, nguyên giám đốc phòng tài chính Sài Gòn Cốp và hai bị can khác về tội lạm quyền.
Trong khi thi hành công vụ, 4 bị can khác về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan an ninh điều tra đã quyết định thay đổi tội danh truy tố bị can Hồ Mỹ Hòa và Nguyễn Thành Nhân.
Từ tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng sang tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Với vai trò đồng phạm của bị can Diệp Dũng, các bị can Trần Trung Liệt, nguyên kế toán trưởng Sài Gòn Cốp.
Hàng Thanh Dân, nguyên trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Cốp, Phạm Thị Minh Ngọc, nguyên phó trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Cốp.
Nguyễn Thị Thùy Trang, nguyên kiểm soát viên Sài Gòn Cốc.
Cùng bị đề nghị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an thành phố Thái Bình đang khẩn trương đấu tranh làm rõ vụ cướp giật tài sản của người tham gia giao thông.
Tại khu vực đường Võ Nguyên Giáp thuộc thôn Tống Thỏ Nam, xã Đông Mỹ, thành phố Thái Bình.
Đối tượng Trần Xuân Thạnh, trú tại xã Tây Đô, huyện Hưng Hà, đã bị bắt giữ sau 24 giờ gây án.
Ngay khi nhận được trình báo của người bị hại về việc bị đối tượng đi xe mô tô che biển kiểm soát.
Bịt mặt cướp một dây chuyền.
Trị giá gần 30 triệu đồng, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Bình đã nhanh chóng đấu tranh.
Truy vết đối tượng với tinh thần khẩn trương, kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Sau gần 24 giờ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố đã bắt giữ Trần Xuân Thạnh khi đang lẩn trốn tại huyện Hưng Hà.
Tại cơ quan điều tra, Trần Xuân Thạnh khai nhận, ngày 24 tháng 10, Trần Xuân Thạnh đã điều khiển xe mô tô đi trên đường Võ Nguyên Giáp.
Khi phát hiện bị hại đang tham gia giao thông có đeo dây chuyền vàng, Thạnh đã áp sát xe và cướp giật rồi phóng xe tẩu thoát.
Để nâng cao hiệu quả công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông và xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh và Công an thành phố Tam Kỳ.
Công an huyện Đại Lộc tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố Tam Kỳ và huyện Đại Lộc nhằm chấn chỉnh.
Thiết lập lại trật tự kỷ cương của người tham gia giao thông.
Trong hai đêm 27 và 28 tháng 10, các tổ công tác đã kết hợp tuần tra lưu động và cố định trên các tuyến đường trọng điểm.
Trên địa bàn thành phố Tam Kỳ và thị trấn Ái Nghĩa, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Với phương châm không có ngoại lệ, không có vùng cấm, các tổ công tác đã tuần tra xuyên đêm.
Qua đó phát hiện xử lý 41 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ như không có giấy phép lái xe.
Không đội mũ bảo hiểm, không gương chiếu hậu.
Chở quá số người quy định và xe ô tô hết hạn kiểm định.
Chín trường hợp vi phạm nồng độ cồn, tạm giữ 27 phương tiện, một xe ô tô, 26 xe mô tô.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, đa phần người dân chấp hành nghiêm các quy định khi tham gia giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, bên cạnh đó còn có một số trường hợp vi phạm nồng độ cồn có thái độ không hợp tác, gây khó khăn, cản trở việc thực thi công vụ.
Tuy nhiên, các tổ công tác đã tuyên truyền cho người dân hiểu biết về các hành vi vi phạm.
Đã uống rượu bia thì không điều khiển phương tiện giao thông để người dân có nhận thức đúng đắn, tuân thủ pháp luật và chấp hành nghiêm túc.
Công tác tuyên truyền, tổ công tác cũng kiên quyết xử lý nghiêm, xử phạt với khung phạt cao nhất các trường hợp vi phạm nồng độ cồn có thái độ không chấp hành, thách thức lại lực lượng chức năng.
Kế hoạch này, Giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo sẽ thực hiện thường xuyên liên tục trên toàn tỉnh.
Và cũng sẽ lặp đi lặp lại nhiều lần.
công tác tuyên truyền tổ công tác cũng kiên quyết xử lý nghiêm xử phạt với khung phạt cao nhất các trường hợp vi phạm nồng độ cồn có thái độ không chấp hành thách thức lại lực lượng chức năng
công tác tuyên truyền tổ công tác cũng kiên quyết xử lý nghiêm xử phạt với khung phạt cao nhất các trường hợp vi phạm
công tác tuyên truyền tổ công tác cũng kiên quyết xử lý nghiêm thách thức lại lực lượng chức năng